Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Minh Hương này, những ngày qua thì ở Trung Bộ và Tây Nguyên.
Thì mưa lớn lại xuất hiện.
Thậm chí là có những thông tin về số người mất tích ở khu vực này rồi.
Thì không biết diễn biến tình hình thời tiết sẽ như thế nào?
Vâng, anh Kiên cũng như quý vị khán giả thân mến.
Có thể nói rằng là từ Hà Tĩnh cho đến tỉnh Quảng Nam.
Thì sẽ mưa nhỏ và không quá dày.
Và trong ngày hôm nay thì từ Nghệ An cho đến Huế.
Có thể là sẽ giảm nhanh.
Tuy nhiên thì cần phải lưu ý đó là lúc này thì đất đá.
Sau nhiều ngày mưa lớn thì rất dễ gây ra sạt lở.
Nên quý vị cũng cần phải hết sức đề phòng.
Vì có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Còn trái với miền Trung thì mưa rông lại hoạt động mạnh.
Tại các tỉnh Tây Nguyên.
Và dự báo sáng ngày hôm nay thì sẽ ngớt mưa.
Tuy nhiên thì về chiều thì lượng mưa sẽ to hơn.
Và có thể lên đến 50 mm.
Dễ gây sạt lở ở sườn đồi và ta luy dốc thẳng đứng.
Vâng ạ. Vậy thì không biết là thời tiết ở Bắc Bộ thì sao?
Còn tại Bắc Bộ thì nền nhiệt tại Bắc sẽ vẫn tiếp tục tăng lên.
Và đến đầu giờ chiều.
Thì nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 28 đến 30 độ C.
Chiều tối có thể là có mưa rải rác.
Ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ.